Công an tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Hoài Thương.
Trú tại thành phố Đà Lạt để điều tra về hành vi giết người trong vụ bé gái gần 3 tháng tuổi bị bạo hành.
Phải nhập viện cấp cứu. Các quyết định đã được chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn theo quy định.
Theo điều tra ban đầu, sau khi ly thân, mẹ của bé sống với Trần Hoài Thương tại phòng trọ ở phường 1.
Thành phố Đà Lạt. Dạng sáng ngày 20 tháng 5, Thương có sử dụng ma túy đá tại phòng trọ.
Đến trưa cùng ngày, khi cho bé uống sữa, bé không uống, Thương đã gây thương tích cho bé.
Qua xét nghiệm nhanh thì cả Thương và mẹ ruột của cháu bé đều cho kết quả dương tính với ma túy.